Khuya ngày hôm qua, 6 tháng 10, một nam thanh niên đã bất ngờ bị đâm tử vong trước một quán bia trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Theo thông tin ban đầu, khi một thanh niên sinh năm 1987 trú tại phường Quảng Châu, thành phố Sầm Sơn.
Đang đứng chụp hình phía trước quán bia thì bất ngờ bị một đối tượng trú tại thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa đâm liên tiếp vào vùng lưng.
Dù nạn nhân được đưa đi cấp cứu ngay sau đó nhưng do vết thương quá nặng nên đã không qua khỏi.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Bị cảnh sát giao thông yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn, người đàn ông khoảng 50 tuổi đi xe máy đã cầm bật lửa và rút ống xăng xe máy gây áp lực.
Vụ việc xảy ra khi tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phối hợp với Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Triển khai lực lượng kiểm tra nồng độ cồn ở khu vực nội ô thành phố Mỹ Tho.
Tại chốt kiểm tra đoạn qua phường 4, phường 5 và phường 6 thành phố Mỹ Tho, tổ công tác đã phát hiện và lập biên bản xử lý nhiều trường hợp.
Người điều khiển xe máy vi phạm nồng độ cồn.
Đáng chú ý, một người đàn ông khoảng 50 tuổi điều khiển xe máy dừng chờ đèn đỏ trên đường Trần Hưng Đạo bị cảnh sát giao thông yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Khi dắt xe máy vào lề, người đàn ông này bất ngờ cầm bật lửa rút ống xăng của xe máy, làm xăng chảy tràn xuống đường để gây áp lực với tổ công tác.
Phát hiện sự việc, tổ công tác nhanh chóng khống chế người đàn ông và tước bật lửa khóa xăng xe.
Tiến hành kiểm tra nồng độ cồn, người này có kết quả 0,689 mg trên một lít khí thở.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và tạm giữ phương tiện.
Còn tại Đắk Lắk, vi phạm quy định về nồng độ cồn và dương tính với ma túy.
Ông Nguyễn Văn Tín, trú tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, vừa bị Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính 80 triệu đồng.
Vào tối ngày 25 tháng 9.
Tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phối hợp với Công an thành phố Buôn Ma Thuột tiến hành kiểm soát phương tiện tham gia giao thông trên đường Phan Chu Trinh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đến 21 h 20 phút cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông hướng dẫn xe của ông Tín vào vị trí kiểm tra nồng độ cồn.
Tuy nhiên, ông Tín bất ngờ tăng ga lao về phía lực lượng làm nhiệm vụ rồi bỏ chạy, buộc tổ công tác phải dùng xe chuyên dụng truy đuổi.
Qua kiểm tra, tài xế Tín vi phạm nồng độ cồn ở mức 0,407 mg trên một lít khí thở.
Ngoài ra tài xế Tín còn dương tính với chất ma túy.
Với các hành vi trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định xử phạt ông Tín 80 triệu đồng.
Về hành vi điều khiển xe ô tô trên đường mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Điều khiển xe ô tô trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy.
Không chấp hành tín hiệu của người kiểm soát giao thông và tín hiệu của đèn giao thông.
Liên quan đến vụ cháy trung cư mini.
Tầng tại phố Khương Hạ, quận Thanh Xuân khiến 56 người thiệt mạng.
Công an tp Hà Nội cho biết vụ việc vẫn đang được tích cực điều tra.
Dựa trên quan điểm không có vùng cấm.
Được biết, cơ quan công an đã triệu tập khoảng 7 người.
Trước đây là cán bộ của quận Thanh Xuân, công tác từ năm 2000.
Tất cả những người trong diện điều tra, cơ quan công an đều mời đến làm việc.
Đồng thời đang đề xuất mời thêm nhiều cán bộ đương chức đến làm việc.
Việc công an thành phố Hà Nội triệu tập hàng loạt cán bộ của quận Thanh Xuân.
công tác từ năm hai nghìn mười năm
Có thể liên quan đến thời điểm Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân.
Cấp giấy phép xây dựng cho trung cư mini bị cháy.
Cũng liên quan tới vụ cháy này, thông tin từ Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Nam thiếu tá quân đội, nạn nhân nặng nhất trong vụ hỏa hoạn vừa cai được máy thở.
Đang tập đi và giao tiếp trở lại.
Vào đêm ngày hôm qua, một ngọn lửa đã bùng phát tại tầng 4 của căn nhà bán mỹ phẩm.
Ở quận 6 tp hcm, kèm theo nhiều tiếng nổ khiến cho người dân xung quanh hoảng hốt tháo chạy.
Nhận được tin báo.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 6.
Đã điều động nhiều xe chuyên dụng và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Hơn 30 phút sau, đám cháy được khống chế.
Hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng làm một số tài sản ở tầng 4 bị thiêu rụi hư hỏng.
Mưa lớn gây sạt lở lại làm hai người thiệt mạng.
Vụ việc xảy ra trên địa bàn xã Yên Thái, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Ngoài ra thì cơn mưa từ đêm qua đến rạng sáng nay cũng làm sạt lở nhiều điểm.
Trên tuyến tỉnh lộ 163 gây ách tắc giao thông.
Không chỉ Yên Bái, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng đang được cảnh báo.
Tại các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Lào Cai, Sơn La, Phú Thọ, Cao Bằng, Bắc Cạn, Thái Nguyên và Thanh Hóa.
Theo hướng dẫn của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Trước tình hình trên, các tỉnh, thành phố thuộc khu vực Bắc Bộ.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, lũ, ngập úng, lũ quét, sạt lở đất.
Thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân biết để chủ động phòng tránh.
Ứng phó giảm thiểu thiệt hại.
Các địa phương triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, ra soát các khu dân cư ven sông suối.
Khu vực thấp trũng để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân ở khu vực có nguy cơ cao.
Xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức lực lượng sẵn sàng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, cắm biển cảnh báo.
Nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố.
Đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lớn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định vừa chủ trì.
Phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 1.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam và đội kiểm soát hải quan Chi cục Hải quan Hà Nam Ninh.
Triệt phá thành công đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lạng Sơn về Nam Định tiêu thụ.
Hai đối tượng cùng với một lượng lớn ma túy đã bị bắt giữ.
Lực lượng chức năng đã phối hợp bắt quả tang Bùi Ngọc Tiến, chú phường Cửa Nam.
Thành phố Nam Định về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua khai thác Tiến, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tiếp tục phối hợp với công an thành phố Nam Định.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp, lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Đỗ Thị Thùy Anh.
Trú tại phường Trần Tế Sương, thành phố Nam Định về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp nhà của Thúy Anh, cơ quan công an phát hiện thu giữ hai bánh heroin.
Hai kg ma túy tổng hợp dạng đá và ketamin, 3.100 viên thuốc lắc, 300 túi ma túy tổng hợp dạng nước vui.
Năm kg cỏ mỹ cùng nhiều vật chứng có liên quan. Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng.
Một đường dây lừa đảo qua hình thức mạo danh bệnh viện lớn để bán thuốc chiếm đoạt gần 50 tỷ đồng.
Của hơn 7.000 người bị hại trên địa bàn toàn quốc vừa bị công an tỉnh Bắc Ninh triệt phá.
Đối tượng Phạm Viết Trung đã thuê 21 người lập các fanpage có hình ảnh logo của các bệnh viện lớn.
Để thu hút người có nhu cầu chữa bệnh, các đối tượng gọi điện và tự xưng là bác sĩ của bệnh viện.
Trao bán liệu trình điều trị bệnh. Khi khách hàng có nhu cầu sử dụng, các đối tượng đặt mua thuốc đông y.
Rồi bán lại với giá cao hơn gấp nhiều lần. Cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam 22 đối tượng.
Vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa có thông báo về việc khởi tố bắt tạm giam bị can.
Trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần Y Dược Lan Quy và các đơn vị liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần Y Dược Lan Quy.
Và các đơn vị liên quan.
Cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét.
Đối với Nguyễn Mạnh Quyền, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Y Dược Lan Quy, Phạm Văn Cách.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Sơn Lâm, cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại điều 174 Bộ luật hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện.
Tống đạt các quyết định tố tụng đối với hai bị can trên.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát, công ty cổ phần tập đoàn Đầu tư An Đông.
Và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Kết quả điều tra xác định từ năm 2018 đến năm 2020, các đối tượng có liên quan tại công ty cổ phần.
Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông, Công ty Cổ phần Đầu tư Quang Thuận.
Công ty cổ phần Dịch vụ Thương mại Tp Hcm, Công ty cổ phần Đầu tư và Phát triển Sunny World.
Và các tổ chức khác đã có hành vi gian dối, làm trái quy định của pháp luật, tạo lập 25 gói trái phiếu.
Và 20 mã số hiệu từ với tổng giá trị 30.081 tỷ đồng để bán cho người mua, các trái chủ.
Huy động tiền và chiếm đoạt.
Để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án đảm bảo quyền lợi của bị hại theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị người bị hại còn dư nợ trái phiếu của 25 gói trái phiếu mã.
Và 20 mã số hiệu từ seth.
Đến SET H 2025 20 do bốn công ty nêu trên phát hành, khẩn trương đến cơ quan cảnh sát điều tra công an các tỉnh.
Thành phố, nơi người bị hại cư trú hoặc nơi phát sinh hợp đồng mua bán trái phiếu.
Phối hợp làm việc, cung cấp thông tin tài liệu hợp đồng liên quan đến việc mua bán trái phiếu.
Hoặc chuyển đơn đề nghị để được xem xét giải quyết, đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp.
Nếu người bị hại không đến làm việc phối hợp cung cấp thông tin tài liệu trước thời điểm kết thúc điều tra vụ án.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an không xem xét giải quyết quyền và lợi ích hợp pháp trong vụ án.
Chỉ trong vòng 9 tháng đã lừa cho vay tiền qua mạng xã hội chiếm đoạt trên 5 tỷ đồng của rất nhiều bị hại.
Hai đối tượng vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đắk Lắc bắt giữ.
Trước đó, Công an thành phố Buôn Ma Thuột và Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đắk Lắk nhận được đơn trình báo của một người dân trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Về việc sau khi vào trang quảng cáo cho vay tiền trên mạng xã hội Facebook để vay một khoản tiền đầu tư làm ăn.
Thì bị lừa, chiếm đoạt mất 15 triệu đồng trong tài khoản ngân hàng của mình. Khi mà em đã làm xong cái thủ tục hồ sơ.
Thì lại kêu là bây giờ mà muốn rút tiền được á là phải có trong cái tài khoản ngân hàng của em á là phải có trên 5 triệu. Đến qua hôm sau nữa thì em hỏi là tại sao mà cái số tiền của em lại mất đâu, em hỏi bên đó kêu là cái số tiền này á anh không có mất đâu mà nó sẽ nằm trong cái tài khoản, cái hồ sơ của anh á. Bây giờ anh nếu mà anh muốn rút ra được á thì anh phải trong tài khoản của anh phải có 10 triệu nữa là anh sẽ rút toàn bộ số tiền.
Trước sau với lại số tiền anh vay nữa. Ngay sau đó, Công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Đắk Lắk đã vào cuộc.
thì bị lừa chiếm đoạt mất mười năm triệu đồng trong tài khoản ngân hàng của mình

Đến nay, hai đối tượng đã lừa chiếm đoạt của rất nhiều người ở nhiều tỉnh thành trên cả nước với tổng số tiền trên 5 tỷ đồng. Khám xét nơi ở của hai đối tượng, công an thu giữ hai máy tính xách tay, một thiết bị phát wifi, 13 điện thoại di động, 8 thẻ sim điện thoại. Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra mở rộng. Ba đối tượng cùng ở huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lập Thạch tạm giữ hình sự về hành vi mua.

Tại khách sạn The Silla Luxury One, các đối tượng khai nhận 4 khách mua dâm người Hàn Quốc sau khi ăn uống hát karaoke tại nhà hàng Luxury Business Club.
Thì được quản lý người Hàn Quốc và người Việt Nam môi giới mua dâm với bốn tiếp viên nữ của nhà hàng.
Ước tính doanh thu hàng tháng lên đến hàng chục tỷ đồng.
Nhà hàng chỉ tiếp khách nước ngoài là người Hàn Quốc, có hộ chiếu xác nhận quốc tịch, được khách quen bảo lãnh.
Đến nay cơ quan điều tra đã bắt giữ hai đối tượng để điều tra về hành vi chứa mại dâm.
Và 8 đối tượng khác để điều tra về hành vi môi giới mại dâm.